Ngày 9 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hồng Khanh, nguyên bí thư thị xã Bến Cát cùng 6 bị cáo khác sau hai lần tạm hoãn.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Hồng Khanh, nguyên bí thư thị xã Bến Cát đã móc nối cùng bị cáo Nguyễn Huy Hùng, nguyên giám đốc ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Tây Sài Gòn và Nguyễn Quang Lộc, nguyên cán bộ ngân hàng BIDV chi nhánh Tây Sài Gòn, mua rẻ tài sản thế chấp gây thất thoát 36 tỷ đồng tài sản của nhà nước.
Các bị cáo khác gồm Lê Hoài Linh, nguyên giám đốc và Nguyễn Thành Luân, nguyên cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thị xã Bến Cát.
Nguyễn Minh Tâm, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã An Tây và Đặng Văn Thọ, nguyên cán bộ địa chính xã An Tây.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến hết ngày 12 tháng 12 năm 2000.